Trong đợt rét đậm rét hại nhiều ngày qua, nền nhiệt giảm sâu, thậm chí xuống dưới 0 độ C tại vùng núi đã gây nhiều khó khăn cho đồng bào, đặc biệt là trẻ em.
Do vậy, việc phòng chống rét hại, giữ ấm cho học sinh được ưu tiên hàng đầu nhằm duy trì việc dạy và học ở địa phương huyện vùng cao Mù Cang Chải.
Đốt lửa sưởi ấm, đi thắt ấm, giúp các học sinh của trường phổ thông dân tộc bán trú Lao Chải giữ ấm thân nhiệt, đối phó với đợt rét đậm, rét hại kéo dài hàng chục ngày tại huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, là những biện pháp mà các thầy cô hướng dẫn cho gần 500 học sinh bán trú tại đây.
Do cái thời tiết nó diễn biến rất là phức tạp mà nhiệt độ xuống sâu như này thì chúng tôi có những cái giải pháp cho cái việc là giữ ấm cho các cháu học sinh.
Tuyên truyền với các cháu học sinh là về.
Trước hết là về khâu ăn mặc của các cháu là phải chuẩn bị đầy đủ quần áo ấm cho cái đợt rét này.
Là thứ nhất, thứ hai là cái công tác ở đây chúng tôi lại có thêm cái công tác bán trú nữa.
Thế nên là việc mà giáo viên và thường xuyên vào xem các phòng để đầy đủ chăn chiếu cho các cháu đã đủ ấm chưa.
Và thường xuyên là nhắc nhở các cháu là khi đi ngủ là phải cùng nhau, có thể là trước kia thì một giường có thể hai cháu.
Nhưng do cái thời tiết rét như này thì chúng tôi có thể bố trí 4 đến 5 cháu để cho nó giữ đảm bảo cái nhiệt độ.
Và trong phòng của các cháu học sinh bán trú thì chúng tôi cũng có một số các máy sưởi để phục vụ cho cái việc mà nếu nhiệt độ xuống quá thấp thì chúng tôi sử dụng cái máy sưởi cho các cháu học sinh.
Trường tiểu học bán chú với gần 500 học sinh, do vậy nhà trường đã bố trí đầy đủ chăn nấm giữ nhiệt, bảo đảm cho các em không bị lạnh.
Ngoài ra, chế độ dinh dưỡng cũng được bảo đảm cần thiết.
Mùa đông buổi tối là rất là rét.
Thế thì nhà trường cũng đã có chủ trương là tăng thường thêm.
Chăn màn cho học sinh và nhắc nhở các học sinh là giữ ấm.
Và hơn nữa là giáo viên phụ trách các cái phòng bán trú này là quan tâm hơn nữa, nhất là vào buổi tối để đi xem trong các giường là đã có đủ chăn ấm cho các cháu chưa.
Và nằm ghép vào để tạo cái nhiệt độ nó tăng lên thì là cái phòng giữa các phòng với các giường với nhau nó sẽ ấm được ấm hơn.
Dưới điều kiện thời tiết khắc nghiệt, với nhiệt độ thường xuyên xuống thấp.
Trong những ngày đông giá rét như thế này, ngoài nhiệm vụ giảng dạy kiến thức cho các em học sinh.
Các thầy cô nơi đây đã và đang nỗ lực triển khai mọi biện pháp tích cực nhất có thể để giữ ấm cho các em học sinh.
Đó chính là tình yêu, sự tâm huyết của những người cõng chữ lên vùng cao.
Theo các bác sĩ khuyến cáo, trong điều kiện thời tiết rét đậm rét hại kéo dài.
Người dân phải giữ ấm cơ thể, không nên ra ngoài vào các thời điểm đêm hoặc sáng sớm để tránh bị lạnh đột ngột.
Về dinh dưỡng nên ăn uống các thức ăn ấm.
Nóng giàu dinh dưỡng để có đủ năng lượng giữ ấm cho cơ thể.
Mặt khác, với thời tiết giá rét kéo dài như những ngày vừa qua.
Người dân cũng phải chú ý phòng ngừa các tai nạn do sưởi ấm.
Tuyệt đối không được đốt củi than để sửa ấm hoặc nấu nướng trong không gian kín.
Bởi trong quá trình nấu nướng sẽ xuất hiện nhiều khí độc.
Khiến cho những người trong phòng kín có thể bất tỉnh, dẫn đến tử vong.